Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 15 giờ chiều ngày 1 tháng 9, bão số 4 và hoàn lưu sau bão đã làm 7 người thương vong.
Và gây nhiều thiệt hại về tài sản tại các địa phương.
Bão số 4 và hoàn lưu sau bão đã làm 3 người thiệt mạng, 4 người bị thương.
Sáu ngôi nhà bị thiệt hại hoàn toàn, hơn 1.200 ngôi nhà bị hư hại tốc mái.
Gần 6.800 hectare lúa và hơn 400 hectare hoa màu bị hư hại.
Hơn 6.300 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi, gần 3.000 hectare thủy sản bị thiệt hại.
Thêm vào đó, cơ sở hạ tầng đê điều hồ đập tại nhiều địa phương cũng bị thiệt hại.
Trên biển có một tàu vận tải gặp sự cố.
Để tiếp tục khắc phục hậu quả bão số 4 và hoàn lưu sau bão.
Sớm ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ và áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông.
Để chủ động triển khai các phương án phòng chống.